các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm xảy ra tai nạn, có một số người sống gần công trình đang xây dựng bất ngờ nghe thấy một tiếng động rất lớn.
Lại gần thì phát hiện thấy giàn giáo của công trình này bị đổ sập, có nhiều người đang mắc kẹt bên trong.
Tại hiện trường, một phần giàn giáo bê tông của cầu thang lên tầng 2 của công trình bị sập.
Sắt thép và vật liệu xây dựng cùng với máy móc nằm ngổn ngang đè lên vài công nhân.
Được biết, công trình đang xây dựng là của một người tên Tính, quê xã Hải Minh làm chủ đầu tư.
Có diện tích mặt trệt của siêu thị là khoảng 1.000 m hai.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng công an huyện Hải Hậu đã lập tức có mặt tại hiện trường để điều tra xác minh làm rõ nguyên nhân.
Đồng thời điều động hai xe cứu thương để đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Cũng trong sáng nay vào lúc 7 giờ, tàu cá vỏ thép mang số hiệu NA 99389 khi đang cập cầu cảng cá Kỳ Hà.
Xã Tam Quang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Để bốc đá ướp chuẩn bị cho chuyến ra khơi đánh bắt thì bất ngờ bốc cháy.
Vào thời điểm trên, tàu cập cảng Kỳ Hà mua đá lạnh để tiếp tục vươn khơi.
Thì thuyền viên trên tàu bất ngờ phát hiện phía sau khoang tàu bốc khói cháy dữ dội.
Các thuyền viên nhanh chóng thông báo cho lực lượng chức năng giúp đỡ.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh Quảng Nam đã huy động 4 chiếc xe cứu hỏa.
Và hàng chục cán bộ chiến sĩ khẩn trương dập lửa.
Đến gần 9 giờ cùng ngày, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Nhưng do điều kiện thời tiết gió mạnh, trên tàu có nhiều dầu nên lửa cháy lớn khiến con tàu bị thiêu dụi hoàn toàn.
Tàu cá vỏ thép NA 99389 TS có tổng giá trị là 13,6 tỷ đồng.
Nguyên nhân của vụ cháy trên đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã có thông tin chính thức về nguyên nhân vụ tai nạn.
Giữa hai đoàn tàu tại ga Núi Thành, tỉnh Quảng Nam xảy ra chiều qua.
Theo đó, trên đường ga số 3.
Đầu máy đang thực hiện dồn đoàn tàu số hiệu 2469 để dừng tàu.
Trong lúc đó, thì đầu máy của đoàn tàu hàng ASI 2 đang thông vào đường số 2 theo hướng ngược lại.
Thì đầu máy của tàu số hiệu 2469 bị dồn vượt quá mốc xung đột nên đã gây va chạm giữa hai đoàn tàu.
Vụ va chạm khiến đầu máy hai đoàn tàu hư hỏng nặng, ba toa bay khỏi đường ray, hàng hóa tràn xuống đường.
Khoảng 0 giờ 15 phút sáng nay, bất ngờ kiểm tra quán bar Gen Club ở phường Vĩnh Lạc.
Thành phố Rạch Giá.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Kiên Giang đã phát hiện gần 50 người dương tính với ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, trong ba gen club có gần 150 người đang vui chơi giải trí.
Lực lượng công an đã tìm thấy nhiều loại ma túy được cất giấu trong người một số đối tượng.
Số khác bị vứt xuống sàn nhà để phi tang.
Công an cũng phát hiện khu vực trước cửa ra vào có cất giấu nhiều hung khí nguy hiểm như dao tự chế.
Ống tuyếp sắt, roi điện và áo giáp.
Sau khi đưa 150 người trên về xét nghiệm, xác định có trên 30 người dương tính với ma túy.
Đồng thời bắt giữ gần 10 đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu thập mẫu kẹo chứa tinh chất cần sa được giao bán trên mạng.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an giám định mẫu kẹo nhưng không tìm ra chất ma túy.
Như vậy là thông tin phản ánh kẹo mút chứa chất ma túy là không chính xác.
Trước đó khoảng tháng 3 năm 2017, Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện thu giữ loại kẹo được quảng cáo.
Có chứa chất cần sa. Kết quả giám định cũng xác định trong loại kẹo này không chứa thành phần chất ma túy.
Được biết là một số loại bánh kẹo có xuất xứ từ nước ngoài đưa vào Việt Nam.
Dưới dạng hàng xách tay, thành phần các loại bánh kẹo này có chứa tinh dầu cần sa.
Cannabis Essential Oil, một bột hạt cần sa và được sản xuất, mua bán, sử dụng ở nước ngoài.
Tuy nhiên, do hàm lượng chất ma túy có trong tinh dầu và hạt cần sa là rất thấp.
Hầu như là không có, nên khi giám định không phát hiện được chất ma túy.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.